Tố bị can với ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Cơ quan điều tra đã áp dụng biện pháp bắt bị can để tạm giam.
Đồng thời ra lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết.
Để phục vụ điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 cũng cho biết đã tiến hành điều tra xác minh.
Với ông Trịnh Văn Quyết và các cá nhân thuộc công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan về hành vi thao túng.
Thị trường chứng khoán, che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Xảy ra ngày 10 tháng 1, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư.
Ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Cụ thể, ngày 10 tháng 1, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC nhưng không báo cáo.
Không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch.
Trước khi bị bắt tạm giam, ông Trịnh Văn Quyết cũng đang sở hữu khối tài sản.
Hơn 4.000 tỷ đồng. Mặc dù vậy, ông Quyết cũng đang mang khối tài sản.
Đảm bảo trị giá hàng nghìn tỷ để chấp nhận tại các ngân hàng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố, bắt tạm giam.
Bà Trịnh Thị Minh Huế, cán bộ ban kế toán tập đoàn FLC và bà Trịnh Thị Thúy Nga.
Phó Tổng Giám đốc, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS.
Đây là hai người em gái của ông Quyết để làm rõ vai trò đồng phạm với cựu chủ tịch tập đoàn FLC.
Bà Nguyễn Phương Hằng được biết tới là Phó Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc.
Điều hành công ty cổ phần Đại Nam sau khi ông Huỳnh Uy Dũng bất ngờ thông báo.
Việc rời khỏi thương trường để tập trung cho công việc thiện nguyện vào tháng 5 năm 2000.
Và đã giao toàn quyền điều hành doanh nghiệp cho vợ mình, bà Nguyễn Phương Hằng.
Với đại gia Dũng Lò Vôi là một nhà kinh doanh có tiếng.
CEO Đại Nam nổi tiếng với thú chơi kim cương đắt đỏ, sở hữu sưu tập siêu xe.
Cùng những tập sổ đỏ được cân bằng ký.
Đứng ở vị trí thứ ba, đó chính là Tổng Giám đốc khu du lịch Đại Nam Nguyễn Phương Hằng.
Theo đó, vào ngày 24 tháng 3, Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc khu du lịch Đại Nam.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Từ khoảng tháng 3 năm 2021 đến thời điểm trước khi bị bắt tạm giam phục vụ điều tra.
Bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên livestream gọi tên nhiều người nổi tiếng.
Trong đó, nữ tổng giám đốc khu du lịch Đại Nam đã sử dụng những ngôn từ.
Mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, bà Hằng không hợp tác, coi thường luật pháp.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại tp hcm và các địa phương khác.
Trước khi bị bắt tạm giam để phục vụ điều tra, trong một livestream bà Hằng cho biết.
Tài sản của vợ chồng bà, kim cương và sổ đỏ được tính bằng ký là chuyện bình thường.
Bà Nguyễn Phương Hằng, tên cũ là Nguyễn Thị Thanh Tuyền, là người rất nổi tiếng.
Trong giới doanh nhân. Bà Hằng là Việt kiều Canada, bà được nhiều người biết đến.
Với biệt danh Hằng Canada.
Theo lời bà Hằng, bà bắt đầu ra đời kiếm tiền từ năm 25 tuổi, bà cũng gặp may mắn.
Trên thương trường, chưa từng thất bại lần nào.
Bà Hằng là vợ ông Huỳnh Uy Dũng, biệt danh Dũng Lò Vôi, là một trong những người.
Giàu nhất Việt Nam. Trong những buổi livestream gần đây, bà Hằng khiến người xem.
Sửng sốt khi khoe tài sản cực khủng.
Bà Hằng cho biết tài sản của vợ chồng bà, kim cương và sổ đỏ được tính bằng ký.
Là chuyện thường, chưa kể đến các siêu xe lên đến 40 50 tỷ đồng một chiếc.
Bà chủ Đại Nam được chồng rất yêu chiều trong tiệc sinh nhật vào đầu năm 2000.
Ông Dũng tuyên bố tặng bà Hằng siêu xe 40 tỷ đồng.
Tháng 10 năm 2021, bà Hằng từng xuất hiện tại khu du lịch Đại Nam để gặp gỡ và giao lưu.
Cùng khách du lịch và người hâm mộ, bà đã đeo viên kim cương 45 carat trị giá 100 tỷ đồng.
Và thu hút sự chú ý của mọi người.
Ngoài sổ đỏ tính bằng cân cùng với thú chơi hộp xoàn cỡ bự.
Nữ đại gia còn sở hữu một bộ.
Sưu tập siêu xe khủng. Mỗi chiếc xe của chủ sở hữu Đại Nam.
Đều có giá lên đến hàng chục tỷ đồng, tính nhẩm cả bộ sưu tập siêu xe cũng phải cả trăm tỷ.
Là một phụ nữ xinh đẹp, mê hột xoàn, thích xe đẹp và đồ hiệu.
Nhưng bà cũng là một người rất tự lập, nỗ lực.
Bà Hằng từng chia sẻ quan điểm của mình trên báo giới.
Tôi không phải là người phụ nữ thích xài tiền đàn ông.
Những thứ tôi thích thì tôi phải ráng làm ra để hưởng thụ.
Không sống nhờ vào ai, kể cả chồng mình.
Ông Dũng bà Hằng không chỉ nổi tiếng bởi sự giàu có mà còn bởi các hoạt động từ thiện.
Vợ chồng bà đã sáng lập nên quỹ từ thiện Hằng Hữu vào năm 2000.
Và bà Hằng giữ chức vụ giám đốc điều hành tại đây.
Trong khi đó, khu du lịch Đại Nam do bà Phương Hằng làm tổng giám đốc.
Có tổng diện tích lên đến 450 hectare, được mệnh danh là khu du lịch rộng lớn nhất Đông Nam Á.
Với số vốn đầu tư xây dựng lên đến 6.000 tỷ đồng.
Theo Vietnamnet, hơn nửa năm nay, bà Hằng có nhiều buổi livestream.
Dậy sóng thu hút hàng vạn người theo dõi liên quan đến những nội dung phức tạp.
Và kịch tính xung quanh vụ tố cáo ông Võ Hoàng Yên và một số nghệ sĩ tên tuổi trong giới giải trí.
Bà Hằng vừa bị khởi tố bắt tạm giam về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong khi đó, công ty cổ phần Đại Nam của vợ chồng bà Hằng gần đây liên tục báo lỗ.
Cụ thể, hai năm 2016 và năm 2017, lỗ sau thuế của Đại Nam đã tăng lên 50,7 tỷ đồng.
Và 105 tỷ đồng. Năm 2018, lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp này vẫn âm 83,7 tỷ đồng.
Năm 2019, Đại Nam chứng kiến sự lao dốc nghiêm trọng về kết quả kinh doanh.
Khi doanh thu giảm 10% về 409 tỷ đồng, lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp âm đến 154 tỷ đồng.
Tính trung bình mỗi ngày, doanh nghiệp của vợ chồng bà Hằng lỗ 422 triệu đồng.
Đứng ở vị trí cuối cùng không ai khác, đó chính là Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh Lê Thanh Thản.
Cái tên Lê Thanh Thản không hề xa lạ gì trong giới bất động sản.
Vị đại gia này được biết đến với nhiều biệt danh như đại gia điếu cày, ông trùm nhà giá rẻ.
Ông Lê Thanh Thản, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh, còn được gọi với cái tên là Đại gia Điếu Cày.
Sinh năm 1950, ngụ phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
vừa bị đề nghị truy tố về tội lừa dối khách hàng do có sai phạm.
Xảy ra tại dự án CT6 Kiến Hưng, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Trước đó, trong năm 2019 đến 2021, thông tin về việc Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh Lê Thanh Thản.
Bị khởi tố và bị đề nghị truy tố tội lừa dối khách hàng, nhận được sự chú ý lớn của dư luận.
Theo đó, vào ngày 2 tháng 4 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã kết thúc điều tra vụ án lừa dối khách hàng và chuyển hồ sơ để truy tố ông Lê Thanh Thản.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Mường Thanh và 6 bị can khác sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Trước đó, ngày 10 tháng 7 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan này đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can cùng lệnh khám xét đối với ông Lê Thanh Thản.
Hay còn gọi là đại gia điếu cày.
Đến ngày 25 tháng 6 năm 2020, tại họp báo thông báo tình hình.
Kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm 2020 liên quan đến vụ án ông.
Lê Thanh Thản bị khởi tố.
Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố ông Lê Thanh Thản và 6 bị can nói trên.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội xác định.
Ông Lê Thanh Thản bị điều tra có liên quan đến tổ hợp chung cư thương mại.
Do công ty cổ phần sản xuất nhập khẩu Bemes làm chủ đầu tư tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông.
Theo quy hoạch thiết kế được duyệt, dự án có hai tòa chung cư gồm TC6A và TC6B.
Với tổng số căn hộ được duyệt là 936 căn hộ chung cư cao tầng và 34 nhà thấp tầng, biệt thự liền kề.
Tuy nhiên, qua rà soát kiểm tra thực tế, cơ quan chức năng phát hiện chủ đầu tư đã xây thêm tòa nhà CT6C.
Nâng tổng số căn chung cư không phép là 654 và 4 căn biệt thự liền kề, nhà thấp tầng.
Tất cả số căn chung cư không phép này đã được bán cho khách hàng và đưa vào sử dụng.
Trước khi bị khởi tố, đại gia Lê Thanh Thản sở hữu khối tài sản khổng lồ gồm hệ thống khách sạn hạng sang.
Với khoảng 60 khách sạn chất lượng cao trải dài từ Bắc vào Nam, thậm chí còn vượt sang Lào.
Ngoài chuỗi khách sạn cao cấp, ông Thản còn thâu tóm công ty du lịch dầu khí Phương Đông.
Từ tập đoàn Đại Dương để sở hữu chuỗi khách sạn Phương Đông Nghệ An.
Bên cạnh các khách sạn chung cư, ông Thản còn sở hữu nhiều công trình bệnh viện, trường học, khu du lịch sinh thái.
Và hơn hết, ông Thản còn được gắn biệt danh đại gia điếu cày đi xe Rolls Royce.
Trong giới bất động sản, cái tên Lê Thanh Thản không hề xa lạ gì, bởi lẽ vị đại gia này được biết đến.
Với nhiều biệt danh như đại gia điếu cày, ông trùm nhà giá rẻ.
Ông Thản xuất thân Nghệ An, khởi nghiệp từ tỉnh miền núi Lai Châu, lập nghiệp bằng nghề đầu tư xây dựng.
Cơ sở hạ tầng ở miền núi, công ty tư nhân đầu tiên thành lập năm 1987, sau đó vươn sang Lào.
Ông Thản đã gặt hái được nhiều thành công khi đánh trúng vào phân khúc nhà thương mại trung bình.
Giá rẻ và nhu cầu thực cao kết hợp với hệ thống khách sạn Mường Thanh.
Được mệnh danh là chuỗi khách sạn lớn nhất Đông Nam Á.
Các dự án mà ông Thản đang nắm giữ có thể tập trung vào ba mảng chính là khách sạn.
Chung cư và khu vui chơi giải trí.
Về mảng khách sạn năm 1993, ông xây khách sạn Mường Thanh đầu tiên ở Điện Biên.
Sau đó xây tại Linh Đàm, Hà Nội.
Đến nay, chuỗi khách sạn này đã có 60 đơn vị thành viên.
Phủ sóng khắp các địa phương tại Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Chia làm 4 phân khúc: Mường Thanh Luxury, Mường Thanh Grand, Mường Thanh Holiday và Mường Thanh.
Ngoài ra, tại công ty du lịch dầu khí Phương Đông PDC.
Ông Thản và thành viên liên quan nắm giữ tổng cộng hơn 7 triệu cổ phiếu PDC.
Tương ứng tỷ lệ sở hữu 64,71% tổng số cổ phần của công ty.
Về mảng nhà chung cư giá rẻ của Mường Thanh.
Không thể không nhắc đến các dự án như HH Linh Đàm.
Kim Văn Kim Lũ, Thanh Hà Cienco 5, chung cư Đại Thanh, chung cư La Sa.
Doanh nghiệp này liên tục mở bán các dự án với giá từ 10 đến 15 triệu đồng một mét vuông.
Song trên thực tế, để mua một căn hộ khách hàng thường phải chịu thêm giá chênh.
Từ 2 đến 5 triệu đồng mỗi mét vuông tùy từng căn.
Các dịch vụ giáo dục sức khỏe và vui chơi giải trí của Mường Thanh.
Phải kể đến các thương hiệu như Mường Thanh, Safari Diễn Lâm, vườn thú lớn nhất miền Bắc.
VRC, trung tâm.
Giải trí đa chức năng, Fitness Plus, trung tâm Fitness and Yoga 5 sao, Dream Kit.
Khu vui chơi học tập dành cho trẻ em, Hoa Pen Gift Shop, chuỗi cửa hàng lưu niệm cao cấp.
Công viên nước lớn nhất Hà Nội của Mường Thanh mang tên Công viên nước Thanh Hà.
Được công ty cổ phần phát triển địa ốc Cienco 5 xây dựng trên lô đất A2.2 CCDT.
Một thuộc khu đô thị Thanh Hà Cienco 5, phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Được kỳ vọng sẽ là một trong những điểm vui chơi hàng đầu.
Với công ty cổ phần tập đoàn Mường Thanh, đây là đơn vị quản lý các chuỗi khách sạn Mường Thanh mới và cao cấp.
Như Mường Thanh Grand Nha Trang, Mường Thanh Hà Nội Center, Mường Thanh Quy Nhơn, Mường Thanh Quảng Bình.
Năm 2016, doanh thu của công ty này đạt 315 tỷ đồng, tăng gấp đôi so với năm trước đó.
Doanh thu đến từ việc Mường Thanh liên tục đưa thêm các khách sạn mới đi vào hoạt động.
Tuy nhiên, do tỷ suất lợi nhuận thấp và chi phí vận hành cao, công ty đã báo lỗ 93 tỷ đồng.
Tăng gấp rưỡi so với khoản lỗ 65 tỷ đồng trong năm hai nghìn.
Thưa quý vị, trên đây là 4 đại gia bất động sản nổi như cồn bị truy tố bắt giam.
Quý vị nghĩ gì về hành động quyết liệt của Bộ Công an và chủ trương không có vùng cấm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng?
Xin hãy để lại bình luận dưới phần comment.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.